hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Một phóng sự ngắn sau. Trong bối cảnh toàn cầu hóa, hội nhập văn hóa là một xu thế tất yếu và là nội dung trọng tâm của Đảng và Nhà nước trong thời kỳ đổi mới đất nước.
Với nhiều hình thức phong phú và đa dạng như giao lưu, trao đổi, hợp tác quốc tế và đặc biệt là việc tham gia vào các cuộc thi quốc tế chất lượng.
Loại hình siếc đã tự làm mới mình và sáng tạo không ngừng để tham gia vào quá trình hội nhập.
Nhờ hướng đi đó mà nghệ thuật siếc đã đạt được nhiều thành tiệu không chỉ trong nước mà còn trên trường quốc tế trong các năm qua.
Trong 30 năm qua.
Thì ngành xiếc Việt Nam của chúng tôi đã tổ chức được những các cái cuộc liên hoan xiếc quốc tế.
Thì lần vừa rồi là tổ chức là lần thứ năm rồi.
Trong cái thời kỳ hội nhập ấy.
Thì phải nói là ngành xiếc Việt Nam đã thu được những các cái là thành công về nghệ thuật xiếc.
Là được giao lưu và được mang những tiết mục của mình đi các nước.
Biểu diễn màu cờ sắc áo.
Để cho nhân dân các nước người ta hiểu được xiếc Việt Nam phát triển như thế nào.
Nhận định của các nước đánh giá về cái bộ môn nghệ thuật xiếc của Việt Nam.
Cũng có phần rất là tốt và không có kém gì các nước trên thế giới cả.
Như vậy, hội nhập quốc tế đã làm thay đổi tư duy sáng tạo của người nghệ sĩ, hướng tới sự toàn cầu hóa về nghệ thuật.
Nhưng vẫn mang hơi thở của nghệ thuật dân tộc.
Từ đó góp phần quan trọng vào phát triển kinh tế xã hội của đất nước, nâng cao vị thế và vai trò của Việt Nam.
Tuy nhiên, đồng hành cùng những thành tựu đó, nghệ thuật xiếc Việt Nam cũng phải đối mặt với không ít thách thức.
Là loại hình đặc thù nên khi đã dấn thân vào nghề, nghệ sĩ xiếc xác định rõ phải chấp nhận sự tôi luyện vất vả.
Cũng như những hiểm nguy trong hoạt động nghề nghiệp.
Trường hợp đột tử đáng tiếc ngay trên sân khấu mới đây của nghệ sĩ ưu tú Nguyễn Trường Thành.
Khi đoàn xiếc 1 đang lưu diễn tại Quảng Ninh là một sự thật đáng báo động lâu nay của ngành xiếc Việt Nam.
Về nghệ thuật xiếc thì nó khác với cả các bộ môn khác.
Vì nghệ thuật xiếc là đòi hỏi sự nguy hiểm, sự khéo léo.
Nên trong lúc tập luyện thì không thể tránh khỏi chấn thương bên ngoài.
Tôi đã từng diễn với cả một người bạn, trong khi biểu diễn họ sơ ý và họ cũng đã bị tai nạn.
Và sau đó vì về vấn đề sức khỏe nên họ không theo được nữa, họ bắt buộc họ phải bỏ nghề.
Đó là một sự đáng tiếc ạ.
Được biết hiện nay.
Dù xiếc là một bộ môn nghệ thuật đặc thù.
Nhưng chế độ đãi ngộ cho các nghệ sĩ lại tương đương với các loại hình sân khấu khác.
Dẫu biết rằng các nghệ sĩ siếc luôn tâm huyết với nghề.
Nhưng với chế độ chính sách hiện nay, khi đặt vào cuộc sống sinh hoạt hàng ngày thì lại là câu chuyện khác.
Vất vả và nguy hiểm là thế, nhưng các nghệ sĩ siếc không vì vậy mà nản chí.
Họ vẫn luôn có niềm an ủi riêng với tinh thần, đó là khán giả.
Tuy nhiên, chính điều đó lại khiến họ buồn lòng vì thực tế khán giả đến xem đa phần là các em thiếu nhi.
Và ghế trống vẫn còn nhiều.
Vậy sự nỗ lực đó phải chăng là chưa đủ để tạo ra chất lượng nghệ thuật cao hấp dẫn công chúng?

và rõ ràng là một nguy hiểm
Rõ ràng chúng ta đã đạt được thành tựu.
Nhưng làm sao để hội nhập quốc tế mà không mất đi chỗ đứng vững chắc trên sân nhà?
Trong lòng khán giả Việt Nam thì hẳn vẫn còn nhiều thách thức và trăn trở.
Thưa hai vị khách mời, qua đoạn phóng sự ngắn vừa rồi thì chúng ta đã được nghe những cái tâm tư.
Của những nghệ sĩ trong nghề về bộ môn nghệ thuật xiếc.
Cũng như là sự phát triển của nghệ thuật xiếc trong những năm gần đây.
Vậy thì là những người có chuyên môn và đã gắn bó với nghệ thuật xiếc.
Thì xin hai vị khách mời có thể chia sẻ cũng như là đánh giá về cái sự hội nhập của nghệ thuật xiếc.
Trong thời đại hiện nay như thế nào?
Đầu tiên thì xin mời ông Ngô Vũ Ngoạn Hợp.
Xiếc là bộ môn nghệ thuật mang tính quốc tế khá cao.
Bởi vậy nên là nó có một cái sự hội nhập rất là sớm đối với lại một cái thị trường chung của xiếc thế giới.
Và mọi người cũng biết là trong những năm vừa rồi, trong thập kỷ vừa rồi thì xiếc đã cố gắng vươn lên.
Và tập luyện, biểu diễn, sáng tạo để ra được những cái sản phẩm, tiết mục cũng như chương trình xiếc.
Để theo kịp với lại trào lưu chung của thế giới.
Và phải nói là trong những năm vừa rồi thì không những Liên đoàn Xiếc Việt Nam.
Đoàn xiếc Hà Nội và đoàn xiếc Thành phố Hồ Chí Minh đã có những cái tiết mục.
Và có những cái chương trình cũng đã được thế giới ghi nhận.
Ngoài ra đó một số các chương trình xã hội hóa, ví dụ như là Áo Sâu, Làng Tôi, rồi Iona Sâu.
Mọi người đã thấy rằng là.
Cái sự hội nhập rất là nhanh. Nó có hai mặt của nó, hội nhập nhanh thì nó giúp cho chúng tôi.
Là nắm bắt được tình hình của thế giới rồi này kia, nhưng mà nó lại cũng làm chúng tôi hụt hơi.
Bởi vì giữa cái sự đầu tư và cái sự về con người cũng như cơ sở vật chất đối với thế giới.
Thì lại cũng là một cái điều mà chúng tôi cũng hết sức là trăn trở.
Tuy nhiên được cái sự ủng hộ rồi được cái sự chỉ đạo cũng như ấy của các cấp chính quyền.
Thì phải nói rằng là cũng đã giúp cho chúng tôi cũng có.
Những cái để thực hiện.
Vậy thì đối với ông Tiến ạ, ông là đang là giám đốc của nhà hát xiếc và tạp kỹ.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về sự hội nhập của nghệ thuật xiếc ạ?
Tiếp nối với lời của anh Vũ Văn Hợp ấy, thì để mà vươn tới hội nhập với nước ngoài.
Với quốc tế thì đúng là xiếc của chúng ta cũng còn nhiều vấn đề cần phải bàn cãi.
Cũng còn nhiều vấn đề mà cần phải đầu tư vì cái sự chúng ta hòa nhập nó quá nhanh.
Mà các diễn viên, các nghệ sĩ, đặc biệt những người viết kịch bản của chúng ta.
Cũng chưa thật sự là nắm bắt được để chúng ta có thể vươn ra được với thế giới.
Có cái tầm thế giới.
Vì hiện nay thực ra nếu mà chúng ta nhìn lại thì mới có làng tôi để chúng ta ra được thế giới.
Một số cái khác thì chúng ta vẫn là phục vụ trong cái đất nước Việt Nam.
Hoặc là cùng lắm là chúng ta có sang Lào, có sang Campuchia.
Chúng ta cũng không thể không nhắc đến cái một đề tài mới đó là kịch xiếc.
Và cũng như hai vị khách mời có nhắc là vở diễn Làng Tôi là một trong những vở diễn đã được để lại nhiều ấn tượng.
Và ngoài Làng Tôi thì chúng ta còn có Chú bé rừng xanh hay là Iona Show.
Nhưng mà đó chỉ là một số ít thôi.
Còn những vở diễn khác thì vẫn còn rất là nghèo nàn.
Và chúng ta phải thừa nhận rằng cái sự nghèo nàn đó làm cho nghệ thuật xiếc của chúng ta đang trở nên kém hấp dẫn đối với khán giả.
Vậy thì chúng ta phải làm sao để phát triển thêm những cái chương trình như vậy, những cái vở diễn kịch như vậy để có thể phát triển nghệ thuật xiếc ạ?
Trong xiếc có xiếc kịch.
Chúng tôi gọi là xiếc kịch, xiếc múa, xiếc thơ, xiếc nhạc.
Rồi xiếc phối hợp với nhiều bộ môn nghệ thuật khác nữa mà chúng tôi đã làm.
Vừa rồi chúng ta kể tên một số cái xiếc mới mà có nội dung, có chủ đề đấy.
Thực ra Liên đoàn Xiếc Việt Nam từ năm
Cho đến hai.
2015 thì tôi nghĩ rằng là gần một chục năm đó chúng tôi cũng ra khá nhiều chương trình chứ không phải ít đâu.
Tuy nhiên nó vẫn là số rất ít so với cái mong muốn của xã hội.
Thì xiếc ấy là một bộ môn nghệ thuật, thì nếu trước đây nó phát triển.
Người ta gọi là trò xiếc thì nó xuất hiện từ rất là lâu rồi.
Từ trò xiếc rồi dần dần nó lên thành bộ môn nghệ thuật xiếc như bây giờ.
Nhưng nghệ thuật siếc thì nó luôn luôn cần đổi mới.
Luôn luôn cần phải sáng tạo và để hội nhập.
Mà cái yêu cầu của xã hội.
Ngày nay thì xiếc nó cần phải có thêm rất nhiều cái bộ môn nghệ thuật khác vào để tạo nên thành bộ môn xiếc mới.
Trong những năm gần đây.
Cái mối quan tâm lo lắng nhất của chúng ta đó là về con người, về nhân lực.
Bây giờ người ta vẫn còn thường quan niệm rằng là.
Nghệ thuật xiếc nó vừa khó khăn vất vả.
Vừa nguy hiểm nữa vì có thể xảy ra bất kỳ những tai nạn nào mà họ có thể là rời bỏ nghề của họ.
Vậy thì đối với hai vị khách mời.
Theo các ông thì chúng ta sẽ cần phải có những cái chính sách như thế nào?
Để đảm bảo cho những nghệ sĩ có thể cống hiến hết mình với môn nghệ thuật xiếc?
Thực ra là xiếc và các bộ môn nghệ thuật nào cũng vậy thôi.
Chính là chúng ta lấy chính bản thân chúng ta ra.
Để chúng ta cống hiến, sáng tạo ra được những cái sản phẩm nghệ thuật.
Những cái tác phẩm nghệ thuật cho khán giả thưởng thức.
Và người ta phải dùng bằng bản thân, bằng chính năng lực con người, bằng cái.
Kể cả cái sự đau đớn vất vả và có thể cả những cái tai nạn.
Kể cả tính mạng có trên thế giới là có rồi.
Và những cái bệnh nghề nghiệp rồi tất cả những cái kèm theo.
Nhưng chế độ chính sách ta chưa đi theo kịp.
Tất cả chế độ chính sách là theo tôi là vẫn là đang đi theo cùng một cái rất là giống nhau.
Có trang siếc thì được coi xét là bởi vì cái tuổi nghề nó ngắn.
Đào tạo thì lâu này, tuổi thọ nghề nghiệp thì ngắn.
Phúc lợi xã hội sau đó là cái gì, nó con dấu hỏi rất to đùng.
Thì ai sẽ theo, ai sẽ đầu tư?
Nếu chúng ta muốn đào tạo nhân tài.
Ta phải có kế hoạch, phải có chiến lược đào tạo nhân tài thì mới ra được nhân tài.
Tuy vậy nhưng là người Việt Nam và những người yêu nghề và những người đam mê.
Thì trong một chục năm trở lại đây thì liên tục tất cả các đoàn xiếc trong cả nước.
Đặc biệt Liên đoàn Xiếc Việt Nam liên tục có những huy chương vàng, huy chương bạc, huy chương đồng.
Rất nhiều mang về thành tích cho đất nước.
Phải nói rằng đấy là chúng tôi cũng có cố gắng đấy chứ.
Chứ không phải chúng tôi không cố gắng đâu.
Tôi cũng đồng tình với ý kiến của anh Hợp.
Nhưng mà tôi cũng muốn thêm một chút.
Tức là nó kèm theo một cái cơ sở vật chất cho anh em.
Nơi luyện ăn uống, luyện tập, đặc biệt nơi luyện tập.
Chế độ chính sách.
Chế độ chính sách.
Kèm theo tất cả cái việc đó thì anh em chúng tôi sẽ nghĩ rằng.
Cái nghệ thuật nó sẽ phát triển một thăng hoa một cách rực rỡ.
Trong thời kỳ hội nhập như hiện nay thì có thể thấy là có rất nhiều những cái bộ môn.
Rất nhiều những cái chương trình mà khiến cho nghệ thuật xiếc của chúng ta.
Dần dần bị mọi người quên đi.

Những cái nghệ sĩ của chúng ta thì thường thường phải đến đi giao những cái tiết mục của chúng ta.
Biểu diễn ngày hôm nay như thế nào, ngày mai ra sao.
Vậy thì theo hai vị khách mời.
Hai vị khách mời có nghĩ rằng đó là những cái khó khăn?
Mà khiến cho nghệ thuật xiếc của chúng ta đang đứng chững lại trong thời kỳ hiện nay hay không?
Chúng ta đang đi không đều.
Ta đang đầu tư.
Ta cứ đầu tư nào cơ sở vật chất nào ABC.
Nhưng ta không đầu tư cho vấn đề đào tạo toàn diện.
Hiện nay người nghệ sĩ.
Người ta ra làm nghệ sĩ nhưng bắt họ làm thị trường.
Thì tôi nghĩ cái đấy là hơi khó.
Ta sẽ cứ cố gắng.
Nhưng người ta chắc chắn là nó sẽ không thể toàn diện được.
Phải có những cái chương trình đào tạo dành cho những cái người làm marketing và giới thiệu quảng bá nghệ thuật.
Và phải đúng chuyên nghiệp như các nước trên thế giới.
Thực ra chúng tôi đi rất nhiều nước.
Đến nơi thì chúng tôi chỉ gọi là đưa cái tên chương trình thôi.
Còn đâu mà họ dùng cái tên đấy rồi họ đã bán hết vé cách mấy tháng.
Đến nơi chỉ có diễn.
Bên cạnh những sự hội nhập thì chúng ta đã có sự liên kết để thay đổi giữa làm mới xiếc và tạp kỹ.
Vậy thì làm như thế nào để chúng ta có thể gìn giữ được bản sắc của nghệ thuật xiếc ạ?
Bản chất của xiếc là chinh phục những cái khó.
Làm được những cái động tác kỳ diệu, khác thường.
Thế bởi vậy nên muốn làm giữ được bản sắc của xiếc.
Có nghĩa là chúng ta phải đào tạo thật tốt những con người có những cái kỹ năng, kỹ xảo.
Nhưng mà cái kỹ năng kỹ xảo của thời kỳ mới nó khác với kỹ năng kỹ xảo của trước đây.
Trước đây anh chỉ biết làm động tác xiếc, tức là trò xiếc.
Nhưng bây giờ kỹ năng kỹ xảo ngoài.
Người nghệ sĩ không những biết là cái kỹ năng kỹ xảo làm xiếc.
Nhào lộn tung hứng thăng bằng ấy.
Mà anh phải biết cả biểu diễn rồi diễn xuất.
Cũng như trang phục rồi âm thanh, ánh sáng, tất cả cái bộ môn nghệ thuật khác.
Và đặc biệt.
Mà ta phải thổi hồn như lúc nãy tôi đã nói.
Là phải đưa nó vào một cái câu chuyện.
Phải đưa nó, phải dẫn dắt khán giả được đến được.
Thông qua nghệ thuật xiếc.
Ta kể một cái câu chuyện gì đó bằng ngôn ngữ xiếc.
Thì lúc ấy chúng ta sẽ vừa giữ được bản sắc, vừa hội nhập.
Mà lại vẫn lôi kéo được khán giả đến.
Thế thì đấy là cái mà tôi mong muốn.
Đối với ông Tiến thì sao?
Ông chia sẻ về cái làm sao để chúng ta giữ gìn được bản sắc của nghệ thuật xiếc.
Ở nhà hát.
Nghệ thuật xiếc và tạp kỹ của chúng tôi.
Thì chúng tôi đưa cái bản sắc của dân tộc vào luôn trong xiếc.
Chúng tôi kể lại những câu chuyện dân gian.
Hoặc là mượn câu chuyện dân gian.
Hoặc là đương đại.
Những câu chuyện đương đại, những.
Những con người đặc biệt.
Những con người dị biệt.
Chúng tôi đưa vào xiếc.
Và tôi nghĩ rằng là như thế là một trong cái cũng giữ gìn bản sắc của xiếc.
Và nó để đậm đà cái tính dân tộc.
Xin cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của hai vị khách mời.
Và một lần nữa thì xin cảm ơn hai ông đã đến với trường quay của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, qua cuộc nói chuyện ngày hôm nay.
Chúng tôi mong muốn các khán giả sẽ phần nào hiểu thêm về những trăn trở.
Những khó khăn mà nghệ thuật xiếc Việt Nam đang phải đối mặt trong thời gian qua.
Cũng như con đường trước mắt.
Hy vọng rằng trong thời gian sắp tới.
Nghệ thuật xiếc Việt Nam sẽ ngày càng phát triển như trong những năm qua.
và sánh ngang cùng bạn bè quốc tế.
Đến đây thì chương trình Góc nhìn văn hóa cũng xin được kết thúc.